Sau khi bão số 4 đi qua, tỉnh Quảng Trị đã phải hứng chịu nhiều thiệt hại về nhà cửa, hoa màu và cây cối.
Ngay trong sáng nay, các lực lượng chức năng của tỉnh đã về giúp dân khắc phục hậu quả do cơn bão số 4 gây ra, nhanh chóng ổn định sản xuất.
Cơn bão số 4 chiều qua đã làm tốc hai phần mái nhà của bà Hoàng Thị Bê ở thôn Hà Tây, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Bà B rất xúc động vì ngay trong sáng hôm nay, các lực lượng chức năng gồm bộ đội, thanh niên xung kích đã đến lập lại mái nhà cho bà.
Tôi neo đơn mà chưa có bộ đội tới giúp đỡ cho, cảm ơn bộ đội, anh em cả giúp đỡ cho mẹ.
Chúng tôi đã huy động lực lượng 37 đồng chí triển khai 3 địa bàn Triệu An, Triệu Vân và Triệu Lăng phục vụ giúp dân để khắc phục lại nhà cửa.
Hiện tại trên địa bàn các xã ven biển của tỉnh Quảng Trị.
Có gần 100 nhà bị tốc mái, nặng nhất là huyện Vĩnh Linh, Gio Linh và Triệu Phong.
Tỉnh Quảng Trị cũng trao cho mỗi nhà bị tốc mái hoàn toàn 2 triệu đồng.
Theo thống kê chưa đầy đủ, hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hơn 300 hecta cao su bị gãy đổ do bão.
Hơn 1.000 hecta lúa, gần 100 hecta hoa màu bị ngập úng, hơn 300 hecta cây keo và tràm.
Hồ cá của người dân bị ngập lụt, 300 mét kè ở thị trấn Cửa Việt bị sạt lở.
Cố gắng là khắc phục để các cái nhà bị tốc mái là được lợp lại.
Thứ hai là đối với các cái vườn cao su mà bị gãy đổ thì sẽ phải là tiến hành thu dọn.
Có những cái đoạn kè bị hư hỏng thì trước mắt là khắc phục tạm thời.
Rồi trong thời gian sắp đến sẽ tìm cái biện pháp để gia cố thêm, bảo đảm để cho cái mùa mưa bão sắp đến nó an toàn cho người dân.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các địa phương có diện tích lúa bị ngập úng phải nhanh chóng tìm các giải pháp tiêu úng.
Để giúp người dân không bị mất trắng lúa.
Bên cạnh đó, phải sớm khắc phục những vườn cao su bị nghiêng ngã.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã chỉ đạo các địa phương nhanh chóng nắm tình hình.
Để có biện pháp hỗ trợ cho người dân bị thiệt hại trong cơn bão số 4 vừa qua.